Nội thông tin tiếp tục ghi nhận thêm 17 trường hợp dương tính mới với virus SARS-CoV-2 thuộc 7 chùm ca bệnh.
Như vậy là Hà Nội đã ghi nhận 38 trường hợp dương tính kể từ đêm qua cho đến nay.
Vào chiều nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội phát đi thông báo tìm người trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã đến cửa hàng bán hoa quả có địa chỉ tại số 39 ngõ 145 đường Cổ Nhuế, tổ dân phố Chù 2, phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm.
CDC Hà Nội yêu cầu những người đã đến khu vực này trong khoảng thời gian từ 7 giờ sáng ngày 18 tháng 7 đến 17 giờ chiều ngày 22 tháng 7.
Tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, thành phố Biên Hòa đã quyết định tạm dừng các hoạt động kinh doanh ăn uống.
Thức ăn đường phố để phòng chống dịch kể từ mười hai h ngày 23 tháng 7.
Cũng trong ngày hôm nay, tỉnh Ninh Thuận ghi nhận ca tử vong đầu tiên.
Bệnh nhân có tiền sử bệnh nền, đó là bệnh nhân sinh năm 1952 ở thôn Tân Đức, xã Phước Hữu, huyện Ninh Phước.
Bệnh nhân có tiền sử bệnh nền như là đái tháo đường và tăng huyết áp.
Hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Dương tổ chức họp báo cung cấp thông tin về tình hình phòng chống dịch trên địa bàn.
Chủ trì cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương Võ Văn Minh khẳng định tỉnh đang thực hiện nhiều giải pháp đồng bộ.
Để dồn các vùng đỏ thành điểm nhỏ, dần dần mở rộng vùng xanh, khẩn trương test nhanh kháng nguyên cho khoảng 1,8 triệu dân.
Để phát hiện và đưa f ra khỏi cộng đồng.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Dương, từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 22 tháng 7 năm 2021.
Tỉnh Bình Dương đã ghi nhận 5.414 ca mắc covid mười chín.
Chỉ tính riêng trong đợt bùng phát dịch lần thứ tư thì đã có 5.368 ca mắc xuất hiện.
Ở tất cả 9 địa phương trong tỉnh, đặc biệt những ca dương tính đã xuất hiện trong các doanh nghiệp.
Đan sen với các khu nhà trọ đông công nhân.
Mặc dù Bình Dương đã thực hiện giãn cách xã hội toàn tỉnh, nhưng với tốc độ lây lan mạnh của biến chủng Delta.
Nhiều ca bệnh được phát hiện tại cơ sở y tế qua test nhanh cho thấy là nguồn bệnh đã có nhiều trong cộng đồng.
Ngành y tế tỉnh đang tổ chức xét nghiệm sàng lọc diện rộng bằng phương pháp test nhanh kháng nguyên.
Kết hợp real time PCR cho 1,8 triệu dân.
Ưu tiên triển khai test nhanh tại các công ty, xí nghiệp và tầm soát bằng phương pháp lấy mẫu gộp.
Cho người dân sinh sống trong các khu vực có nguy cơ cao.
Song song với công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Thì tại các địa phương có dịch đang áp dụng chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Lực lượng công an cơ sở còn được giao nhiệm vụ nòng cốt trong việc cắm chốt.
Hướng dẫn nhân dân an tâm thực hiện các biện pháp cách ly phong tỏa theo đúng quy định.
Hơn một tháng nay, từ khi thành phố Đà Nẵng có dịch.
Các cán bộ công an phường đã trực chiến 100% quân số tại đơn vị.
Để kịp thời có mặt giải quyết những tình huống phức tạp.
Khu vực đường Hoàng Tăng Bí, phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch luôn trong trạng thái nghiêm ngặt.
Bên cạnh việc phong tỏa toàn phường, tại các khu dân cư còn hình thành thêm 13 điểm.
Chốt cách ly có sự bảo vệ giám sát của lực lượng công an phường.
Cùng các hội đoàn thể địa phương.
Bằng sức trẻ và nhiệt huyết sẵn có, việc tham gia đứng chốt cách ly y tế.
Đối với Trung úy Nguyễn Đình Trực, cán bộ công an phường, giờ đây đã trở nên quen thuộc.
Phát sinh các ca F0 thì chúng tôi tổ chức chốt chặn ngay tại các khu vực có ca F0.
Tinh thần anh em cũng rất là nhiệt huyết, rất là tinh thần trách nhiệm.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn trong cái việc mà phòng chống dịch.
Cũng như là trong quá trình chốt chặn tại các khu dân cư.
Cũng giống như Trung úy Trực, Trung úy Nguyễn Đỗ Phú Quốc.
Cán bộ công an quận Cẩm Lệ được tăng cường tham gia trực chốt.
Nơi cửa ngõ ra vào bến xe trung tâm thành phố hơn một tuần nay.
Với số lượng con người và phương tiện khá đông.
Nên việc kiểm tra, giám sát cũng đòi hỏi phải được tiến hành chặt chẽ.
Buộc quay đầu xe đối với những trường hợp không đủ điều kiện vào khu vực phong tỏa.
Anh em cố gắng là chỉ bảo nhau.
Và trên tinh thần thì không bỏ sót và không để chót lọt các trường hợp.
Nhiệt độ cao hay là các có biểu hiện sốt đi vào vùng dịch và kiểm soát từ trong ra ngoài.
Không chỉ thực hiện các nhiệm vụ được giao, lực lượng công an cơ sở còn sẵn sàng hỗ trợ người dân.
Tại các khu cách ly, phong tỏa, phối hợp với các tổ covid cộng đồng, giám sát chặt chẽ và hướng.
Dẫn người dân lấy mẫu xét nghiệm SARS CoV 2 đảm bảo quy định. Sự nhiệt tình.
Trách nhiệm của các chiến sĩ công an đã khiến bà con cảm thấy vui vẻ và yên tâm hơn.

chức đảng chức nhân dân vào thời điểm này

covid mười chín họ vẫn nỗ lực từng ngày vì sự an toàn bình yên của mỗi gia đình người dân trên địa bàn
thưa quý vị hiện nay tại nhiều quốc gia trên thế giới đại dịch covid mười chín vẫn còn diễn biến phức tạp

Thưa quý vị, hiện nay tại nhiều quốc gia trên thế giới, đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp và tại Việt Nam cũng không phải là ngoại lệ.
Để đẩy lùi đại dịch, cùng với việc thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Việt Nam đang nỗ lực triển khai chiến lược tiêm vaccine với nhiều mũi nhọn.
Bao gồm thúc đẩy ngoại giao vaccine để tiếp cận các nguồn vaccine trên thế giới.
Đẩy mạnh chuyển giao công nghệ, sản xuất thử nghiệm vaccine trong nước và tích cực triển khai tiêm chủng.
Tất cả nhằm phân đấu đến hết quý I năm hai nghìn hai mươi.
Việt Nam sẽ đạt miễn dịch cộng đồng với hơn 70% dân số được tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cách đây ít ngày, một số trang thông tin nước ngoài đã đưa ra bảng so sánh về số lượng vaccine.
Và tiến độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín của các nước Đông Nam Á.
Trong đó cho rằng Việt Nam phải mất hơn 10 năm nữa mới có thể tiêm được vaccine cho 75% dân số.
Tuy nhiên, theo giáo sư tiến sĩ Đặng Đức Anh, Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Trưởng ban điều hành dự án tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Thì đây là những nhìn nhận không chính xác và không có cơ sở. Hiện nay thì chúng ta có các cái nguồn vaccine khác nhau. Ví dụ như nguồn vaccine của COVAX Facility và một số cái chính phủ các nước trao tặng cho nhân dân Việt Nam. Và trong tuần này thì chúng tôi sẽ tiếp nhận 3 triệu liều vaccine.
Của chính phủ Mỹ trao tặng thông qua cơ chế COVAX Facility. Và các cái vaccine khác mà do chúng ta đặt mua trong tuần này chúng ta sẽ nhận hơn triệu liều. Để chiến thắng dịch bệnh, Việt Nam xác định việc tiếp cận và tiêm chủng vaccine là giải pháp quan trọng hàng đầu.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Chính phủ đã sớm dự báo chỉ đạo toàn diện công tác phòng chống dịch COVID-19.
Để tiêm miễn phí cho người dân, Thường trực Chính phủ đã báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Phê duyệt 12.100 tỷ đồng nguồn tiết kiệm chi năm hai nghìn hai mươi.
Để mua vaccine phòng dịch covid mười chín.
Xác định chiến lược vaccine phải đi đường dài, quỹ vaccine phòng covid 19 cũng chính thức được thành lập vào ngày 5 tháng 6.
Để huy động sự chung tay góp sức của người dân và doanh nghiệp. Chúng ta đi cả tất cả những cái hình thức khác nhau. Vấn đề thứ nhất là chúng ta nhập khẩu, mua của các công ty đã có những cái số đăng ký và đã sử dụng ở các nước trên thế giới để nhập khẩu vào Việt Nam. Bởi nay chúng ta có khoảng hơn 100 triệu liều chúng ta đã có cái cam kết để nhập khẩu vào Việt Nam. Thế rồi vấn đề thứ hai là chúng ta có cái hợp tác trao đổi trong vấn đề về nghiên cứu và chuyển giao công nghệ và mua công nghệ trong vấn đề thiết lập các nhà.